Ngày 5 tháng 4, tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Trường Quân sự Quân đoàn 4 và lãnh đạo Trung tâm Y tế quận 9, tp Hồ Chí Minh.
Đã trao giấy chứng nhận cho 461 công dân hoàn thành cách ly tại trường quân sự quân đoàn số 4.
Trong số này có 34 công dân người nước ngoài và 427 công dân Việt Nam.
Nhập cảnh từ 20 quốc gia là vùng có dịch.
Những người này được cách ly và theo dõi sức khỏe tại trường quân sự quân đoàn 4.
Trong quá trình cách ly, các công dân nước ngoài và người Việt Nam được cán bộ y tế.
Theo dõi sức khỏe hàng ngày và được đảm bảo đời sống sinh hoạt đầy đủ.
Sau 14 ngày cách ly, theo đúng quy định của Bộ Y tế, 461 người này đã được cấp giấy chứng nhận.
Hoàn thành cách ly và đủ điều kiện sức khỏe để trở về sinh hoạt tại cộng đồng.
Tại buổi cấp giấy chứng nhận hoàn thành cách ly và đưa công dân trở về cộng đồng.
Đại diện Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19, trường quân sự quân đoàn 4.
Đã chia sẻ và động viên tinh thần.
Mong muốn sau khi trở về, mỗi công dân sẽ tuyên truyền tích cực cho cộng đồng.
Về ý nghĩa của việc cách ly cũng như các biện pháp phòng bệnh covid mười chín.
Đồng thời khuyến cáo những người đi về từ vùng dịch cần khai báo với chính quyền địa phương.
Để có biện pháp phòng chống dịch hiệu quả.
Cũng trong dịp này, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19, trường quân sự quân đoàn 4.
Và lãnh đạo Trung tâm Y tế quận 9 tp hcm đã biểu dương và chúc mừng đội ngũ y bác sĩ.
Đã thực hiện tốt nhiệm vụ của mình trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.